Từ giữa tháng 2 trở lại đây, do điều kiện thời tiết không thuận lợi nên một số diện tích cà phê tại tỉnh Lâm Đồng đang xuất hiện dịch bọ xít muỗi gây hại.
Tại các vùng chuyên canh cà phê Arabica ở thành phố Đà Lạt, huyện Lạc Dương và thành phố Bảo Lộc có khoảng 1.600 hectare bị dịch bọ xít muỗi gây hại.
Trong đó có 418 hectare bị nhiễm nặng, tỷ lệ thiệt hại từ 20 đến 45%.
Thời điểm bọ xít muỗi bắt đầu gây hại khi cây cà phê đang đâm chồi ra hoa kết trái, làm giảm năng suất, chất lượng và sự sinh trưởng phát triển của cây trồng.
Đây là loại côn trùng di trú sinh đẻ nhanh, chuyển hết từ vườn này sang vườn khác nên tỷ lệ gây hại ngày càng tăng.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, ngành chức năng của tỉnh Lâm Đồng đã khuyến cáo người dân chủ động trong phòng tránh.
Sử dụng các loại thuốc có hóa chất đặc trị để xử lý bệnh kịp thời và hiệu quả, đồng thời kết hợp các biện pháp tránh lây lan trên diện rộng để giảm thiểu thiệt hại.